Tiếp tục chương trình tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 tại thành phố Cần Thơ.
Hôm nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi tiếp xúc với đông đảo cử tri tại phường Lê Bình, quận Cái Răng.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri phường Lê Bình đánh giá cao thành công của kỳ họp thứ 6.
Nhất là đã bầu Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng giữ chức Chủ tịch nước là hợp ý Đảng lòng dân.
Đồng thời cho rằng kỳ họp thứ 6 có nhiều tiến bộ, đổi mới, đặc biệt là hoạt động chất vấn và trả lời chất vấn.
Tuy nhiên, cử tri cũng kiến nghị về giá cả đền bù, thu hồi đất thực hiện các công trình cần có giá cả phù hợp.
Quy trình cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho nhân dân chưa hợp lý.
Vấn đề sách giáo khoa cho học sinh nên có quy định cụ thể và có bộ sách sử dụng lâu dài.
Không để vấn đề tinh giản biên chế xảy ra tiêu cực.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã ghi nhận những ý kiến kiến nghị của cử tri.
Trên cơ sở đó có giám sát việc thực hiện của các cơ quan chức năng.
Qua đó đã tạo được sự đồng thuận cao của bà con nhân dân và cử tri.